Thưa quý vị và các bạn, sau thời kỳ bùng nổ, gần đây các chương trình giải trí trên truyền hình có tính thị trường với nhiều chiêu trò nhạt nhẽo đang trở nên bão hòa.
Trong bối cảnh đó, có thể kể đến hiện tượng vì thiếu sân chơi giải trí lành mạnh, trẻ em đã phải mượn chiếc áo quá khổ so với lứa tuổi để tham gia hoạt động âm nhạc mà đôi khi vừa phản văn hóa, vừa thiếu tính giáo dục.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài viết của tác giả Thành Nam có tiêu đề Thưa vắng sáng tác âm nhạc cho thiếu nhi. Bài đăng trong mục bình luận phê phán báo Nhân dân.
Một kênh âm nhạc dành cho thiếu nhi.
thưa quý vị và các bạn bài viết của tác giả thưa vắng sáng tác âm nhạc cho thiếu nhi bài đăng trong một bình luận phê phán báo nhân dân
thưa quý vị và các bạn bài viết của tác giả thành nam có tiêu đề thưa vắng sáng tác âm nhạc cho thiếu nhi bài đăng trong một bình luận phê phán báo nhân dân
Cho các em, nhạc sĩ đã không chỉ giúp các em thỏa mãn nhu cầu thẩm mỹ lành mạnh, trong sáng, mà còn trực tiếp góp phần giúp các em bồi đắp tâm hồn, sống có mục đích, biết nuôi dưỡng khát vọng và từng bước hoàn thiện nhân cách. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Thưa vắng sáng tác âm nhạc cho thiếu nhi của tác